Chiều tối ngày 31 tháng 7, một trận mưa lớn kèm theo gió lốc đã làm gãy đổ nhiều cây xanh cổ thụ trên các tuyến đường trung tâm thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, khiến cho giao thông bị ách tắc và làm hư hỏng ít nhất 3 ô tô đang đỗ bên đường.
Trên đường Lê Thị Pha, phường 1, thành phố Bảo Lộc, một cây cổ thụ bị gió lốc quật ngã chắn ngang đường khiến cho một chiều của đường bị chia cắt hoàn toàn. Chụp hình đi đâu mưa ướt.
Đường Nguyễn Văn Cừ, đường Đề Thám, gió lốc cũng làm quật ngã một số cây khiến cho ba ô tô đậu dưới vỉa hè bị hư hỏng nặng.
Lốc xoáy còn làm tốc mái, xô đổ một dãy nhà tôn của người dân tại khu chợ mới Bảo Lộc.
Sau khi trận lốc đi qua, công ty công trình đô thị Bảo Lộc, công an, dân quân cùng với người dân đang tích cực cưa cây dọn dẹp, giải phóng hiện trường và điều tiết giao thông.